Nước lũ đồng bằng sông Cửu Long đã đạt đỉnh nhờ mưa từ thượng nguồn kết hợp với triều cường.
Mực nước năm nay tuy không cao và về muộn, nhưng bà con sống theo con nước cũng phần nào vui mừng.
Vì nguồn lợi thủy sản và các sản vật khác do mùa nước nổi mang lại đã giúp bà con có thêm nguồn thu nhập.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại khu vực kênh Vĩnh Tế, thành phố Châu Đốc, tỉnh An Giang.
Con nước đầu nguồn sông Cửu Long hiện đạt mức xấp xỉ báo động 3 và đang đứng mức đỉnh lũ năm nay.
Nước về cũng có nghĩa là những sản vật từ thiên nhiên cũng theo dòng nước đổ về ngày một nhiều.
Gia đình anh Nguyễn Văn Út, ấp Bà Bài, xã Vĩnh Tế, thành phố Châu Đốc, An Giang.
Cũng là một trong những hộ có hơn 20 năm sống bám mùa nước nổi.
Đầu vụ năm nay, gia đình anh đã định chuyển lên các khu công nghiệp để tìm kế sinh nhai.
Thế nhưng do chưa hoàn tất hồ sơ nên anh cùng vợ nán lại địa phương.
Rất mừng, nước lũ thượng nguồn kết hợp với mưa, triều cường đã giúp con nước lên.
Chính yếu tố đó giúp anh.
Có thể kiếm sống bằng nghề lưới cá linh.
Anh Út cho biết thêm, cá linh hiện đã tương đối lớn, cánh đồng xa nên hầu hết cá thường chết.
Giá thấp, nguồn thu cũng không cao lắm nhưng vẫn đủ sống.
Bên cạnh tôm cá, những loài ốc, cua đồng, rắn cũng cho bà con thu nhập tương đối tốt.
Không chỉ có thủy sản, con nước lên cao nên các loại thực vật theo con nước như bông súng, điên điển cũng nhiều hơn.
Tại bến chuyên bông súng thuộc ấp Bà Bài, mỗi ngày hai chuyến sáng, chiều, hàng chục xuồng từ khắp nơi đổ về.
Cung ứng nguồn rau bông súng tươi xanh cho khắp thị trường đồng bằng sông Cửu Long.
Giá bông súng khoảng 5 đến 10 bông dài, 2.000 đồng giá bán sỉ.
Mỗi xuồng hái ngày hai buổi từ 5 đến 10.000 bông.
Tuy mùa nước nổi năm nay khá thấp và về muộn, nhưng nguồn nước trên cũng phần nào giúp bà con nông dân nghèo vùng đồng bằng sông Cửu Long có thêm nguồn thu nhập.
Và nhất là nguồn nước trên đã cung cấp lượng phù sa, thau chua, rửa phèn, cải tạo đất.
Giúp bà con canh tác tốt hơn.
Cho những mùa vụ tiếp theo.